Thưa quý vị, ngày 21 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ một kho vũ khí, công cụ hỗ trợ với số lượng cực lớn trên địa bàn của huyện Nhà Bè.
Với hàng chục súng ngắn và hàng ngàn hung khí nguy hiểm.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc tăng cường phòng ngừa và đấu tranh tội phạm.
Vi phạm pháp luật về sản xuất, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã chủ trì triển khai nhiều kế hoạch tấn công với tội phạm này.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 20 tháng 6, trinh sát phòng cảnh sát hình sự tuần tra trên đường Trang Tử.
Thuộc phường 2 quận 6 thì phát hiện Nguyễn Thành Nam, sinh năm 2000, ngụ quận 8, điều khiển xe gắn máy có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, tổ công tác phát hiện Nam đang tàng trữ trên xe ba con dao tự chế, một súng rulo, 10 viên đạn cao su.
Qua đấu tranh, Nam khai nhận đang đi giao số vũ khí trên cho đối tượng Trần Duy Khánh, sinh năm 1996, quê Tiền Giang.
ngụ huyện Nhà Bè, tp hcm để lấy tiền công.
Khám xét tìm internet và nhà của Khánh trên đường Phạm Hữu Lầu, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, công an phát hiện thêm một kho hàng nóng gồm.
Ba súng ngắn kim loại, hai súng rulo, một súng tự chế, hàng chục hộp tiếp đạn, đạn bi cùng hơn 2.000 dao tự chế, súng điện, hung khí nguy hiểm khác.
hiện công an tp hcm đang mở rộng điều tra vụ việc